Yên Bái hiện có hơn 80.000 hectare trồng quế, là địa phương trồng quế lớn nhất cả nước.
Để phát triển cây quế bền vững, ổn định và nâng cao giá trị các sản phẩm quế.
Tỉnh Yên Bái định hướng phát triển vùng trồng quế đến năm 2025.
Diện tích quế tập trung chuyên canh sẽ đạt trên 35.000 ha.
Với 20.000 hectare được cấp chứng nhận hữu cơ.
Hiện nay diện tích quế được cấp chứng nhận hữu cơ trên địa bàn tỉnh Yên Bái đạt hơn 14.500 hectare.
Tập trung ở huyện Văn Yên, Trấn Yên, Văn Chấn.
Sản lượng khai thác toàn tỉnh năm 2023 đạt trên 18 tấn vỏ quế khô.
Trên 200.000 mét khối gỗ quế tận thu sau khai thác vỏ.
Khoảng 85,8 nghìn tấn cành quế, lá quế, cung cấp nguyên liệu chế biến dược phẩm.
Thực phẩm tinh dầu quế, phục vụ cho nhu cầu trong nước và xuất khẩu ra hơn 20 quốc gia.
Doanh thu ước tính đạt gần 1.000 tỷ đồng.
Năm 2024 và những năm tiếp theo, tỉnh Yên Bái tiếp tục khuyến khích người dân và doanh nghiệp.
Tham gia xây dựng và phát triển các rừng giống, vườn giống quế bản địa tại địa phương.
Để nâng cao chất lượng rừng trồng quế nhằm mở rộng phát triển quế hữu cơ một cách bền vững.